Không ít người dân sống quanh khu vực này lo ngại khi sinh trưởng hàng cây này sẽ ảnh hưởng đến công trình đường sắt.
Theo tôi thấy thì thực ra là trồng hàng cây đây thực ra là không hợp lý, bởi vì là khi nó phát triển lên thì về cái vấn đề an toàn khi mưa bão là một, thứ hai.
Khi cây phát triển thì rễ của nó có thể nó sẽ phá vỡ cái cấu trúc của đường, của mặt đường xung quanh đi.
Và khi nó lớn lên thì những cái mà nó phát triển về cành cây ấy, nó có thể nó gây ảnh hưởng đến người tham gia giao thông cũng như là cái ảnh hưởng đến cái tàu điện ở trên cao.
Nói chung là không an toàn, bởi vì cái thứ nhất là cái cây này nó rất là vươn cao, mà vươn cao lên mà lại lại dưới gầm cầu thì là chắc chắn là không an toàn rồi.
Trước đó, để tạo hành lang an toàn cho thi công, vận tải công trình đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông, Hà Nội đã chặt nhiều cây cổ thụ trên tuyến đường Trần Phú Nguyễn Trãi.
Và câu hỏi được người dân đặt ra là có an toàn hay không khi bây giờ Hà Nội lại trồng thêm cây ngay dưới công trình?